Trong năm 2018, hơn 50% các ca mắc bệnh dại trên người tập trung tại miền Bắc.
Đây là thông tin tại hội nghị tăng cường các biện pháp liên ngành phòng chống bệnh dại.
Tại các tỉnh trọng điểm miền Bắc Việt Nam được tổ chức ngày hôm nay tại Hà Nội.
Do Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tổ chức.
Cụ thể năm 2018, cả nước có 103 trường hợp tử vong ở người do bệnh dại.
thì có đến 58 ca là tại khu vực miền Bắc.
Bệnh dại hiện vẫn là một trong số các bệnh truyền nhiễm gây dịch có số tử vong trên người cao nhất.
Và hầu hết các trường hợp tử vong là do không tiêm vaccine phòng dại sau khi bị động vật cắn.
Mặc dù trong những năm trở lại đây như năm 2015, 2016 và hai nghìn.
Số ca tử vong ở người do bệnh dại đã giảm liên tiếp và đáng kể.
Tuy nhiên, năm 2018 lại có sự gia tăng bất thường.
Các đại biểu tham gia hội nghị đã thảo luận về vai trò của các bên liên quan.
Trong công tác phòng chống dại từ trung ương đến địa phương.
Đưa ra kinh nghiệm về phòng chống bệnh dại tại các địa phương.
Những khó khăn, thách thức trong công tác phòng chống bệnh dại hiện nay.
Từ đó đưa ra các hoạt động ưu tiên cần triển khai trong thời gian tới.